Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Tính tới 6 giờ sáng nay ngày 10 tháng 3, đã có 114.276 người đã nhiễm bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona COVID-19 và 4.009 người tử vong trên toàn thế giới.
Số ca nhiễm mới và tử vong tiếp tục tăng cao tại Italia, Iran, Pháp, Tây Ban Nha.
Trong khi dịch đang dịu đi tại Hàn Quốc và đã được kiểm soát tại Trung Quốc.
Dịch COVID-19 do virus corona chủng mới SARS-CoV-2 đã tấn công 112 quốc gia và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới.
Trong số trên 114.200 người nhiễm bệnh thì trên 62.800 người đã hồi phục.
392 người đang được điều trị.
Tại Việt Nam đã có 31 trường hợp dương tính với COVID-19.
Trong đó 16 người mắc đã được chữa khỏi bệnh hoàn toàn.
Ngoài ra, đến ngày 9 tháng 3 có 20.075 người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch.
Đang được theo dõi sức khỏe.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Nhằm giúp phát hiện, cách ly, khoanh vùng ổ dịch kịp thời trong trường hợp có ca bệnh.
Đồng thời ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Từ ngày hôm nay, mùng 10 tháng 3, Việt Nam sẽ thực hiện khai báo y tế toàn dân.
Để khai báo y tế, người dân chỉ cần tải ứng dụng nCoV trên điện thoại di động.
Sau đó thực hiện khai báo y tế trong mục khai báo y tế toàn dân.
Và thường xuyên cập nhật ở mục theo dõi sức khỏe.
Toàn bộ thông tin cá nhân được bảo mật, quản lý chặt chẽ.
Việc khai báo y tế này để phục vụ phòng chống dịch.
Đòi hỏi sự tự giác của mỗi cá nhân vì sức khỏe của bản thân và cộng đồng.
Từ ngày 4 đến ngày 9 tháng 3, Tòa nhân dân tỉnh Cao Bằng.
Vừa hoàn thành xét xử vụ án buôn bán vận chuyển 492 bánh heroin.
Vụ buôn bán ma túy lớn nhất từ trước tới nay tại Cao Bằng. Theo.
Tòa tuyên án tử hình đối với 6 bị cáo.
Theo cáo trạng, Trần Văn Bằng là lao động tự do.
Bị bắt vào ngày 23 tháng 2 năm 2018.
Khi đang điều khiển xe ô tô, trên xe có hơn 130 viên ma túy tổng hợp.
Bằng khai cùng vận chuyển còn có người em họ là Trần Văn Thành.
Thành nhanh chóng bị vây bắt cùng với 288 bánh heroin.
Hai đối tượng khai nhận nhiều lần mua ma túy của Sồng A Pủa ở tỉnh Sơn La.
Để bán cho Nông Tải Kinh và Nông Văn Khởi ở tỉnh Cao Bằng.
Tiếp đó, cơ quan công an đã bắt khẩn cấp Nông Tài Kinh, Phan Văn Hiển, Nguyễn Văn Quyến.
Thu nhiều tăng vật gồm tiền, súng quân dụng, ma túy tổng hợp.
Nhóm đối tượng khai đã buôn bán vận chuyển thành công 492 bánh heroin.
Và nhiều ma túy tổng hợp dạng viên nén.
Tòa nhân dân tỉnh Cao Bằng đã tuyên tử hình đối với Trần Văn Thành.
Trần Văn Bằng, Nông Tài Kinh, Nông Văn Khởi, Trần Văn Thu và Nông Tài Tường.
Tuyên án tù trung thân đối với 5 bị cáo, tuyên phạt tù 27 năm đối với một bị cáo.
Vào khoảng 2 giờ sáng nay, đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã bắt giữ một vụ tàng trữ và sử dụng ma túy tập thể.
Lực lượng công an phát hiện một cơ sở kinh doanh karaoke hoạt động quá giờ quy định.
Tiến hành kiểm tra, phát hiện trong một phòng hát karaoke có 10 đối tượng là thanh niên.
Độ tuổi từ 20 đến 25 tuổi.
Đang cùng nhau tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm một gói 6 viên ma túy tổng hợp, ba gói ma túy đá, hai gói ketamin.
Và một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận kẻ cầm đầu mua số ma túy trên là Nguyễn Văn Quỳnh.
Trú tại Nghi Kim, thành phố Vinh.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Y Hia Siu, 33 tuổi.
Trú tại thị trấn Ea Súp, huyện Ea Súp.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Do không có tiền để tiêu xài cá nhân.
Nên Y Hia Siu và 6 đối tượng khác.
Đã rủ nhau vào rừng cưa gỗ về bán.
Khoảng 10 giờ ngày 7 tháng 2.
Y Hia Siu cùng với đồng bọn điều khiển 5 xe mô tô.
Mang theo cưa lốc, xăng và một số dụng cụ khác.
Đi đến khu vực rừng thuộc tiểu khu hai.
Ở xã Cư Mơ Lan, huyện Ea Súp.
Cắt hạ một cây gỗ muồng.
Có đường kính khoảng 35 cm.
dài khoảng 6 m.
Tuy nhiên, trên đường về, nhóm đối tượng này.
Đã bị hai cán bộ kiểm lâm của vườn quốc gia York Don.
Đang đi tuần tra phát hiện bắt giữ.
Trong lúc đang kiểm tra tăng vật.
Bất ngờ Y Hia Siu cầm một khúc cây tre.
Ném trúng chán.
Khiến một cán bộ kiểm lâm bị thương nặng.
Tối qua, một vụ tai nạn giao thông khá nghiêm trọng.
Xảy ra trên đường DT 7.
Đoạn qua ấp 2 xã Tân Lập.
huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe máy tông trực diện vào một người phụ nữ.
Đang qua đường.
Khiến cho hai người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu.
Vũ Đức Phú điều khiển xe máy.
Lưu thông trên đường DT 744.
Hướng từ thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Đi thành phố Hồ Chí Minh.
Đến đoạn ấp 2 xã Tân Lập, huyện Đồng Phú.
Do trời tối, hạn chế tầm nhìn.
Nên khi phát hiện bà Nguyễn Thị Lệ Phòng.
Đang đi bộ qua đường, lái xe máy.
Đã không làm chủ được tay lái.
tông trực diện vào bà Phòng.
Cú tông quá mạnh khiến Phú và bà Phòng.
Bị ngã văng ra đường.
Cả hai sau đó được người dân đưa đi cấp cứu.
Trong tình trạng bị thương nặng.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.